Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày vừa qua thì một lần nữa nhiều khu vực tại Hà Nội lại ngập sâu trong rác thải.
Bởi khu bãi rác Nam Sơn, nơi mà tiếp nhận rác lớn nhất của thủ đô, đang trong tình trạng quá tải.
Rác thải sinh hoạt sau nhiều ngày đắp đống tại một số tuyến đường đang ngày càng trở nên ô nhiễm và gây mất mỹ quan đô thị.
Đống rác này đã tồn tại ở đây được 4 ngày và đang dần phình to hơn qua mỗi ngày.
Cùng với đó là những bãi tập kết rác tự phát cũng đang dần hình thành.
Đây là tình trạng chung tại nhiều tuyến đường trên địa bàn quận Cầu Giấy như tuyến đường Cầu Giấy, Trần Quốc Hoàn, Duy Tân, Hoàng Quốc Việt, Nguyễn Văn Huyên, Thành Thái.

đây là tình trạng chung tại nhiều tuyến đường trên địa bàn quận cầu giấy như tuyến đường trên địa bàn quận cầu giấy như thành thái